các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Quê và thường trú ở xã Mỹ Lộc, huyện Tam Bình, tỉnh Vĩnh Long, bị bắt tại phường 17, quận Gò Vấp, tp Hồ Chí Minh.
Khi bị bắt, Nhân là người cầm giữ chiếc điện thoại của bà Phạm Thúy Nga, 48 tuổi, vợ ông Thường, và đang đi chiếc xe máy của gia đình ông Thường.
Theo lời khai ban đầu, Nhân định vào nhà trộm tài sản nhưng bị bà Nga và cháu Bùi Phạm Đức Toàn, 17 tuổi, con trai út của ông Thường phát hiện nên quay sang giết hai người này và cướp tài sản.
Hiện đối tượng Nhân đã được di lý về tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu để tiếp tục điều tra làm rõ.
Công an tp Yên Bái vừa bắt giữ ba đối tượng liên quan đến vụ án cố ý gây thương tích và gây rối trật tự công cộng xảy ra tại tổ 11 và tổ 18 phường Yên Ninh, thành phố Yên Bái, tỉnh Yên Bái ngày 24 tháng 9 năm 2016.
Đây là vụ án được dư luận đặc biệt quan tâm do tính chất manh động và côn đồ của các đối tượng.
Vào khoảng 14 h 30 phút ngày 24 tháng 9.
Đối tượng Vũ Duy Đức đến nhà anh Vũ Quốc Đại tại thành phố Yên Bái, tỉnh Yên Bái chơi.
Tại đây, Đức đã gặp Đặng Ngọc Thường, tên thường gọi là Tiến Anh, và xảy ra mâu thuẫn.
Cả hai đã cùng nhau lên ô tô ra khu vực quảng trường 19 tháng 8 thành phố Yên Bái để giải quyết.
Trên đường đi, đối tượng Đức đã dùng dao nhọn đâm vào đùi của Thường.
Thường xuống xe gọi thêm một số đối tượng cầm hung khí kéo đến nhà của Đức để trả thù.
Do Đức trốn trong nhà khóa cửa nên các đối tượng này đã sử dụng hung khí mang theo để đe dọa thách thức.
Đồng thời chửi bới đánh đập người nhà của đối tượng Đức.
Qua điều tra xác minh, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Yên Bái đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và bắt tạm giam các đối tượng Nguyễn Văn Giáp, tỉnh Vĩnh Phúc, Lê Công Hậu, thành phố Yên Bái và Đặng Ngọc Thường.
Thành phố Yên Bái về tội gây dối trật tự công cộng. Đối tượng Vũ Duy Đức về tội cố ý gây thương tích.
Các đối tượng còn lại gồm Nguyễn Hoàng Long, chú tại tỉnh Yên Bái, Nguyễn Văn Toản, chú tại tỉnh Lào Cai.
Nguyễn Đắc Đức, chú thệ tỉnh Nam Định và đối tượng tên Huy thường gọi là Bóng Phỉ đã bỏ trốn.
Công an tp Yên Bái đề nghị gia đình và thân nhân các đối tượng tích cực vận động các đối tượng đang bỏ trốn.
Sớm ra đầu thú để hưởng sự khoan hồng của pháp luật.
Vì ghen tuông mà gây án mạng, bị cáo Chu Đức Hiếu sinh năm 1997, trú tại xã Phi Tô, huyện Lâm Hà.
Vừa bị Tòa nhân dân tỉnh Lâm Đồng tuyên phạt 7 năm tù giam về tội giết người.
Ngày 13 tháng 4 năm 2016, Hiếu đến nhà trọ của bạn gái ở thị trấn Đinh Văn, huyện Lâm Hà.
Thì thấy anh Lý Dương Quý đang cởi trần nằm trên giường cùng với bạn của Hiếu.
Hiếu đã chửi mắng Quý và bạn gái, sau đó bỏ đi uống rượu. Sau đó Quý và Hiếu hẹn nhau để nói chuyện.
khi thấy hiếu quý đã dùng dao chém bột nước
Quý đã dùng dao chém một nhát vào lưng của Hiếu. Ngay lúc đó, Hiếu dùng dao Thái Lan mang theo.
Đâm liên tiếp vào vùng ngực của Quý khiến Quý tử vong.
Tại phiên tòa sơ thẩm, xét thấy hành vi của Hiếu thể hiện tính côn đồ, gây mất trật tự trị an tại địa phương.
Tuy nhiên trong quá trình điều tra, Hiếu đã thành khẩn khai báo phạm tội lần đầu.
Và gia đình bị cáo đã bồi thường 30 triệu đồng cho gia đình của bị hại.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Chu Đức Hiếu 7 năm tù giam.
Và gia đình của bị cáo Hiếu tự nguyện bồi thường thêm 70 triệu đồng cho gia đình của bị hại.
Qua công tác nắm tình hình, Công an tp Vinh, tỉnh Nghệ An đã phát hiện một đường dây mua bán.
Vận chuyển trái phép chất ma túy với số lượng lớn.
Ngày bốn tháng 5, Công an tp Vinh cùng các đơn vị nghiệp vụ đã bắt giữ Cao Đức Hùng là đối tượng cầm đầu.
Và đồng bọn là Phan Văn Tám khi cả hai vừa vận chuyển ma túy từ Lạng Sơn về thành phố Vinh.
Thu giữ hơn 1 kg ma túy đá. Sau đó tiếp tục bắt khẩn cấp đối tượng cung cấp ma túy cho Hùng và Tám.
Là Hoàng Văn Toản tại tỉnh Lạng Sơn.
Với hành vi trên, Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân tỉnh Nghệ An tuyên phạt Cao Đức Hùng 20 năm tù.
Hoàng Văn Toản mười 8 năm tù và Phan Văn Tám mười 6 năm tù cùng với tội mua bán trái phép chất ma túy.
Với hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy, đối tượng Nguyễn Ngọc Văn ở phường Sông Chí.
Thị xã Kỳ Anh, tỉnh Hà Tĩnh vừa bị công an thị xã Kỳ Anh bắt khẩn cấp, thu giữ nhiều tăng vật.
Ngày 23 tháng 10 năm 2016, tại đường vào chợ mới tổ dân phố Hưng Thịnh, phường Sông Chí, thị xã Kỳ Anh.
Công an thị xã Kỳ Anh đã phát hiện bắt quả tang đối tượng Nguyễn Văn Đức đang tàng trữ trái phép chất ma túy.
Tại cơ quan điều tra, Đức khai nhận số ma túy trên mua của Nguyễn Ngọc Văn với giá 1.300.000 đồng.
Tiến hành khám xét khẩn cấp nhà của đối tượng Nguyễn Ngọc Văn, cơ quan điều tra thu giữ 1,26 kg cần sa, 94,5 gam thuốc phiện đen.
Gam ma túy tổng hợp hồng phiến, 0,312 gam heroin và một khẩu súng bắn đạn bi, ba viên đạn cùng nhiều dụng cụ sử dụng ma túy đá.
Văn khai nhận số ma túy trên mua của một người ở gần khu vực cửa khẩu Cầu Treo, huyện Hương Sơn.
Sau đó mang về thị xã Kỳ Anh chia nhỏ ra bán cho các con nghiện trên địa bàn và một số đối tượng ở tỉnh Quảng Bình.
Để che giấu hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy, Nguyễn Ngọc Văn đã cho lắp đặt hệ thống camera và bố trí cho giữ cảnh giới xung quanh nhà.
Tự nhận mình có thể chạy các dự án, đối tượng Đàm Ngọc Cương sinh năm 1983, trú tại tổ 39 phường Quang Trung, thành phố Thái Nguyên.
Đã lừa đảo chiếm đoạt số tiền 1,7 tỷ đồng của các bị hại.
Khi Đàm Ngọc Cương công tác tại Trung tâm Tư vấn và Xúc tiến Đầu tư, Sở Kế hoạch và Đầu tư tỉnh Thái Nguyên.
Tự nhận mình có thể chạy dự án khai thác cát sỏi tại hồ Núi Cốc và đã chiếm đoạt 1,7 tỷ đồng của bị hại.
Số tiền này sau đó đối tượng đã dùng vào việc trả nợ và tiêu xài cá nhân.
Khám xét nơi làm việc của Cương, cơ quan điều tra thu giữ một số giấy tờ và tài liệu có liên quan. Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Nhận được tin báo của nhân dân, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Vĩnh Long phối hợp với Công an huyện Tam Bình.
Đã bắt quả tang một nhóm thanh niên đang có hành vi đánh bạc với hình thức lắc tài xỉu ăn thua bằng tiền.
Lực lượng công an kiểm tra một quán nước ở ấp 3 xã Hòa Thạnh, huyện Tam Bình do bà Nguyễn Thị Nga, chú huyện Châu Phú, tỉnh An Giang đến đây thuê để kinh doanh.
Đã phát hiện và bắt quả tang 14 đối tượng khác có hộ khẩu thường trú tại các huyện Mang Thít, Tam Bình, Vũng Liêm và thành phố Vĩnh Long của tỉnh Vĩnh Long và tỉnh Hậu Giang đang sát phạt nhau.
Thu giữ tại hiện trường và trên người các đối tượng hơn 30 triệu đồng tiền mặt, 13 điện thoại di động, 3 xe mô tô và nhiều tăng vật có liên quan.
Hiện phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Vĩnh Long đang lập hồ sơ thu giữ tăng vật để xử lý nhóm đối tượng trên theo quy định của pháp luật.
Nhưng những cột trụ tại đây đã bị bôi bẩn bởi rất nhiều các loại quảng cáo và rao vặt.
Điều này đã trực tiếp làm ảnh hưởng tới mỹ quan đô thị của thủ đô.
Phóng viên truyền hình Công an Nhân dân đã có phản ánh về vấn đề này.
Phun sơn, tờ dán quảng cáo, giao vặt, các số điện thoại với các hình thức như mua đất, vay vốn, cầm đồ, với mật độ dày đặc ngay tại các cột trụ bê tông.
Đây là thực trạng chung từ rất lâu nay tại tuyến đường sắt trên cao đoạn từ Hà Đông.
Đến Cát Linh. Nhếch nhác, nham nhở, mất mỹ quan đô thị. Chính ý thức của người dân đã đẩy cung đường được xem là hiện đại bậc nhất này trở thành tội đồ. Tôi thấy nó phản cảm, nó cực kỳ phản cảm, không những chỉ riêng cái tuyến đường.
Người dân lo ngại, bức xúc.
Sự biến tướng của loại hình quảng cáo giao vặt trái phép đã xuất hiện rất rõ ràng.
Nguyên nhân trực tiếp dẫn đến tình trạng này chính là từ những nhu cầu của người dân muốn tìm kiếm việc làm.
Nhiều biện pháp cứng rắn đã được các sở ban ngành đưa ra, nhưng chỉ tồn tại không lâu.
Và dường như vấn nạn này vẫn diễn ra tràn lan, khó kiểm soát. Theo tôi thì.
Kết hợp với trên quận và có một cơ chế nào đó có cái phạt rõ ràng.
Và có thể dồn tất cả những cái số điện thoại, những cái quảng cáo rao vặt đấy cho người ta lao động dịch vụ công ích.
Và dồn một khoản kinh phí nhất định nào đó để lấy nguyên liệu.
Để mà sửa chữa lau chùi tất cả những cái vết bẩn vết ố.
Cái đặc thù là do người dân nhận thức chưa đảm bảo.
Nên là trong cái thời điểm mà các lực lượng chức năng ra quân bóc xóa thì chỉ đến chiều tối.
Hoặc đêm là người dân lại đi rán.
Nên cái việc mà để xử lý triệt để được cái quảng cáo rao vặt mà trực tiếp dán trên gốc cây cột điện.
Thì đây là cũng một vấn đề cũng đòi hỏi cấp chính quyền.
Không phải chỉ quận Hà Đông mà toàn thành phố phải quan tâm.
Đại diện Phòng Văn hóa quận Hà Đông cũng cho rằng hiệu quả của việc xử lý quảng cáo rao vặt rõ ràng là chưa cao.
Cho dù đã dùng rất nhiều biện pháp.
Từ tuyên truyền, kỹ thuật đến cắt số điện thoại.
Khi mà chúng tôi phát hiện người vi phạm thì đối với cán bộ trực tiếp đi xử lý vi phạm sẽ chụp ảnh.
Chụp ảnh lại cái vi phạm đó, đồng thời tiến hành bóc xóa.
Sau đó là sẽ tổng hợp về Ủy ban các phường, tổng hợp các số điện thoại đó và gửi lên phòng văn hóa thông tin quận Đông.
Sau khi các phường gửi lên thì chúng tôi có cái trách nhiệm là gửi tin nhắn theo một số đầu số đăng ký của phòng.
Đến tất cả các số thuê bao và hẹn cái lịch lên làm việc.
Sau thời gian hẹn lịch lên làm việc mà các tổ chức.
Không lên làm việc thì chúng tôi sẽ tổng hợp có văn bản gửi ra Sở Thông tin Truyền thông.
Hiện nay đã có những quy định về quảng cáo giao vặt hết sức cụ thể và quy chế xử phạt cũng rất rõ ràng.
Tuy nhiên, việc chỉ yêu cầu tạm ngừng các số điện thoại vi phạm dường như chưa đủ sức răn đe đối với các doanh nghiệp, cá nhân vi phạm.
Với tình trạng biến tướng của hoạt động quảng cáo rao vặt trái phép như hiện nay.
Cần có thêm chế tài xử lý mạnh tay hơn nữa, chứ không chỉ dừng ở việc cắt số điện thoại trong việc chung tay dẹp nạn loạn quảng cáo, rao vặt. Phần cuối như thường lệ là những thông tin về truy nã tội phạm do Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an cung cấp và dự báo thời tiết.
trong việc chung tay dẹp nạn loạn quảng cáo giao vật
Các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, 2 ngày tới phổ biến có mưa vài nơi, ngày có nắng, nhiệt độ cao nhất ngày không vượt quá ngưỡng 33 độ.
Thời tiết thuận lợi cho các hoạt động dân sinh.
Từ khoảng ngày 29, đới gió đông bắc hoạt động mạnh dần kết hợp với điều kiện địa hình nên mưa tại đây sẽ tăng hơn về diện và lượng.
Các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận nằm ở rìa phía bắc rãnh áp thấp có trục đi qua khu vực Nam Trung Bộ và Nam Bộ.
Nên mưa rào xuất hiện chủ yếu vào lúc chiều tối và đêm.
Ban ngày có nắng gián đoạn nhưng nắng tương đối yếu, thời tiết mát mẻ, nhiệt độ ngày đêm giao động từ 24 đến 33 độ.
Khu vực Tây Nguyên 3 ngày tới trời mây thay đổi, ngày nắng với cường độ bức xạ ở mức trung bình.
Chiều tối có mưa rào và rông rải rác, có nơi mưa to đến rất to. Trong cơn rông cần đề phòng có khả năng xảy ra tố lốc và gió giật mạnh.
Nhiệt độ giao động từ 20 đến 31 độ.
Các tỉnh Nam Bộ, gió Tây Nam hoạt động với cường độ trung bình đến mạnh nên ngay từ trưa chiều.
Một số nơi đã xuất hiện mưa vừa đến mưa to, nhiệt độ từ 23 đến 32 độ.
Người dân cần tiếp tục cảnh giác với những hiện tượng.
Như là ngập úng tại những vùng thấp ven sông và các kênh rạch.